Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau một tuần thí điểm thu phí cho thuê một phần vỉa hè để kinh doanh.
Tại một số tuyến đường trung tâm, Ủy ban nhân dân quận 1 cho biết đã tiếp nhận nhiều trường hợp.
Người dân đăng ký với tiền dự thu hơn 430 triệu đồng.
Ủy ban Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, sau một tuần triển khai thí điểm 11 tuyến đường đủ điều kiện.
Tổ chức làm điểm kinh doanh dịch vụ mua bán hàng hóa trên địa bàn đã ghi nhận.
Có 92 trường hợp đăng ký thuê, trong đó nhiều nhất là đăng ký kinh doanh 3 tháng, 43 trường hợp.
Và đăng ký kinh doanh 12 tháng 33 trường hợp.
Tổng số phí dự kiến thu khi người dân đăng ký là hơn 430 triệu đồng.
Diện tích đăng ký thuê là hơn 747 m2.
Thống kê sơ bộ cho thấy, phường Bến Thành là địa bàn có số lượng người dân thuê vỉa hè nhiều nhất.
Quận 1 đang triển khai phần mềm tra cứu và đăng ký sử dụng tạm thời một phần hè phố quận 1.
Để người dân dễ đăng ký khi có nhu cầu.